Đến với quý vị và các bạn thông qua tiểu mục Chuyện xa xứ. Và cuối cùng như thường lệ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân và gia đình.
Sau đây xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý.
Lễ khai mạc Hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26 đã diễn ra vào chiều tối ngày 18 tháng 1 tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Đây là lần thứ hai Việt Nam được chọn là nước chủ nhà đăng cai hội nghị quan trọng này. Lần đầu tiên là vào năm 2000.
Dự lễ khai mạc có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Hội nghị APPF 26, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Về phía khách quốc tế có Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Martin Chungong.
Chủ tịch IPU Gabriela Baron, nguyên Chủ tịch IPU Saber Chowdhury cùng các chủ tịch quốc hội, trưởng đoàn nghị viện các nước thành viên APPF và quan sát viên.
APBF 26 có sự tham dự của 22 đoàn nghị viện thành viên bao gồm cả Việt Nam với 355 đại biểu quốc tế, trong đó có 7 đoàn cấp Chủ tịch Quốc hội, 10 cấp Phó Chủ tịch Quốc hội.
Hội nghị APPF 26 thúc đẩy vai trò của các nghị viện đối với các hoạt động hợp tác của APEC.
Phát huy những kết quả của tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, Việt Nam trên kênh Nghị viện.
Nước chủ nhà Việt Nam đã chào mừng lễ khai mạc với phần biểu diễn nghệ thuật dân tộc mở đầu đặc sắc.
Phát biểu khai mạc APPF 26, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Hội nghị APPF 26 nêu rõ.
Tại hội nghị thường niên lần này, ngoài việc cùng nhau trao đổi về các vấn đề an ninh, chính trị, kinh tế, thương mại, hợp tác phát triển, văn hóa xã hội, môi trường.
Một trong những mục tiêu phấn đấu chính của hội nghị là xây dựng một tầm nhìn mới trong giai đoạn tiếp theo sau 25 năm hình thành và phát triển của APPF.
Chúng ta sẽ bám sát chủ đề của hội nghị, đó là quan hệ đối tác nghị viện vì hòa bình, sáng tạo, tăng trưởng bền vững. Và thưa quý vị, tầm nhìn đó cần phải được đặt trên, phải được dựa trên cái mối quan hệ đối tác nghị viện bền chặt hơn và hiệu quả hơn. Chúng ta phải khẳng định những cam kết hành động mới để thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa cơ chế hợp tác trong APPF. Và giữa APPF với các thể chế của khu vực vì mục tiêu hòa bình, ổn định và sự phát triển bền vững bao trùm.
Phát biểu chào mừng hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, APPF đã khẳng định là một cơ chế đặc biệt, phát huy tâm huyết và trí tuệ của nghị sĩ Quốc hội các nước thành viên trong việc thúc đẩy xu thế đối thoại, hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau, cùng có lợi, tôn trọng các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Đối thoại và hợp tác của diễn đàn đã thúc đẩy hợp tác đa phương, đa tầng nấc nhằm xử lý các thách thức chung, nhất là trong việc thực hiện các cam kết của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững và ứng phó với biến đổi khí hậu.

Chúng tôi đánh giá cao các nước thành viên diễn đàn đã ủng hộ các nỗ lực của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương trong việc thúc đẩy thương mại và đầu tư tự do và mở, kết nối toàn diện khu vực.
Cùng với các diễn đàn khu vực, đối thoại và hợp tác, Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương đã góp phần thúc đẩy châu Á Thái Bình Dương trở thành trung tâm đổi mới, sáng tạo, giữ vai trò tiên phong trong việc phát triển các ngành.
chúng tôi đánh giá cao các nước thành viên diễn đàn đã ủng hộ các nước thành viên diễn đàn đã ủng hộ các nỗ lực của diễn đàn hợp tác kinh tế châu á thái bình dương trở thành trung tâm đổi mới sáng tạo giữ vai trò tiên phong trong việc thúc đẩy
chúng tôi đánh giá cao các nước thành viên diễn đàn hợp tác kinh tế châu á thái bình dương trở thành trung tâm đổi mới sáng tạo giữ vai trò tiên phong trong việc thúc đẩy
Tại Hà Nội, Đại sứ quán Australia đã phối hợp với Bộ Ngoại giao tổ chức lễ khởi động chương trình kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Australia Việt Nam.
Trong những năm qua, kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Australia luôn trên đà phát triển khi liên tục tăng trưởng mạnh mẽ.
Australia hiện là đối tác đầu tư lớn thứ 19 tại Việt Nam với 407 dự án và 1,85 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư đăng ký tập trung vào công nghiệp chế biến, chế tạo, nông, lâm, thủy sản, khai khoáng, dịch vụ, y tế, giáo dục.
Việt Nam cũng đã đầu tư 36 dự án với gần 200 triệu đô la Mỹ sang Australia.
Bên cạnh đó, hai bên cũng đã mở rộng hợp tác chặt chẽ hơn trong nhiều lĩnh vực, trong đó có quốc phòng, an ninh, thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển, giáo dục, lao động, du lịch và đã nhất trí nâng cấp quan hệ song phương lên đối tác chiến lược.
Nhân dịp này, Đại sứ Australia tại Việt Nam cũng đã công bố và trao giải logo chính thức kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Australia Việt Nam.
Và trao tặng cho Văn Miếu Quốc Tử Giám 9 tấm biển thông tin do các chuyên gia.
Tại Australia sản xuất. Sự kiện khởi động năm kỷ niệm 45 năm quan hệ Việt Nam Australia sẽ mở màn cho nhiều hoạt động khác được tổ chức trong năm nay.
Năm 2017 là năm đầu tiên mà ngành tôm Việt Nam có những bước tiến mạnh mẽ cả về chất và lượng.
Vươn lên giá trị xuất khẩu đạt kỷ lục 3,8 tỷ đô la Mỹ, từng bước định vị thương hiệu tôm Việt Nam trên bản đồ tôm thế giới.
Nhờ đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Ngành tôm Việt Nam đã ghi nhận nhiều bước tiến quan trọng.
Trong đó, việc lần đầu tiên chọn và tự chủ được nguồn tôm bố mẹ trong nước bằng công nghệ vượt trội.
Cung ứng trên 25% nhu cầu tôm giống, cực kỳ có ý nghĩa bởi trước đây nước ta phải nhập gần như 100% tôm giống bố mẹ.
Nhiều vùng nuôi trong nước đã đạt chứng nhận ASC của châu Âu, là cơ sở để xây dựng lòng tin của thị trường.
Nhờ đó, xuất khẩu tôm năm 2017 đạt 3,8 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng 20%.
Trong đó giá bán tăng khoảng 10% với các thị trường lớn.
Như châu Âu, Nhật Bản và Hoa Kỳ.
Theo chiến lược phát triển tôm Việt Nam, đến năm 2025, Việt Nam sẽ xuất khẩu 10 tỷ đô la Mỹ.
Thực tế cho thấy sản lượng và giá trị xuất khẩu tôm Việt Nam ngày càng gia tăng.
Nên con số 10 tỷ đô la Mỹ là hoàn toàn phù hợp với tiềm năng và năng lực sản xuất của ngành tôm Việt Nam.
Tuy nhiên, đi cùng với những con số ấn tượng, quan trọng hơn cả là cần những giá trị về uy tín.
Chất lượng, thương hiệu để con tôm Việt Nam khẳng định vững chắc vị thế của mình trên thị trường thế giới.
Vietnam after his first trip to Vietnam 20 years ago. And now, we would like to introduce you the Ambassador of Sweden. Thank you, Mr.

nhưng các bạn biết liên hệ giữa việt nam và trung quốc có một kỷ niệm dài hơn

vậy các bạn nghĩ về kết quả trong hợp tác giữa việt nam và trung quốc bây giờ
tôi nghĩ kết quả của chúng rất tuyệt vời
chúng rất lớn và tuyệt vời như chúng ta muốn làm
nhưng tôi thích lời bạn nói rằng chúng ta có một kỷ niệm rất dài
Feel and try to understand what the general public.
tôi có thể nói rằng những người đã gặp tôi ở việt nam khi tôi đã giới thiệu bản thân của tôi
từ tất cả các người đến chủ tịch và các bác sĩ của chính phủ cũng như các lãnh đạo
That you have to be there.
And you have to interact, and that's what I try to do. Yes, and Vietnamese people.
lần sau năm hai nghìn mười chín việt nam và trung quốc sẽ kết thúc năm mươi năm liên hệ thống thủy
và trung quốc là lãnh đạo đầu tiên của quốc gia phía bắc
Here as an ambassador, what do you find differences?
Back 20 years ago and now? I actually got that question from quite a number of people since I came.
I was not based here. It was in '96, and I was then based at my first posting at a country in
và sau đó chúng ta sẽ nhận ra
mặc dù chúng ta không thể đánh giá được những vấn đề của trung quốc với vấn đề của chúng ta
nói chung đây là một cuộc chiến
I remember I stayed in.
A nice little hotel downtown.
và đặc biệt là một số lãnh đạo của trung quốc
Motorbikes and no cars whatsoever.
So coming back 20 years later, the image of Hanoi and the daily.
Has of course changed dramatically. And I think it is why.

Vietnam has been fighting.
và những người còn lớn hơn tôi
Vietnamese people have been.
Enable more or less all of.
Them, I would say.
To benefit from this fantastic.
Development is something extraordinary.
That very.
nó là một lựa chọn rất dễ dàng
The world, if any, have managed to.
Do during the last
Years. So that's your 20 years impression.
Of Vietnam. But you know.
The relation.
khi có thể ở đây năm mươi năm sau
Sweden.
Has a longer history. And now.
Relationship has come to an.
Face. So what do you
Think about the prospect in the corporate.
Between Vietnam and Sweden.
Now? I think the prospects are great. They are as big.

That we have a very long story, and when I came here, I was.
Prepared, but still quite surprised.
To say how people.
Me and Sweden when I.
I presented myself from everyone to the president and
hơn ba năm triệu usd
Officials and also business.
Leaders.
And I could see that it's something very strong.
Emotional.
About the Swedish Vietnamese.
Relationship. Next year in 2019, Sweden.
Will celebrate.
50 years diplomatic.
Relations.
In Sweden.
Was the first Western.
Country.
Establish diplomatic relations with Vietnam. The first. The first. Yes. And of course, if we move back in history.
To think.
About what the world looked like.
Then you realize that even though you call.
Struggles with your.
khi nhìn vào những vấn đề đó
Swedish.
Government and.
Some Swedish leaders felt very strongly about and so felt strongly.
About developments here.
Wanted to make a solidaric movie.
And this grew.
So my parents and.
People that are a bit.
chúng tôi sẽ làm việc với
Support from Swedish.
People for the Vietnamese.
People.
Against the war with America.
Was very easy.
Further than.
Swedish Prime Minister.
To take a decision.
To.
Happy to be here.
50 Years Later.
Thai to move into the future. And.
You define the cooperation?
Throughout my studies, when I look.
And with Vietnam's.
Impressive development.
đến quốc gia việt nam
About that.
Factories.
So it's not only.
Being here, also Vietnam.
I would welcome any.
Mutual benefit. 2017 was.
Those record years.
Representative.
Beautiful to look.
Get those figures.
Just because they go.
quốc gia quốc gia quốc giả

Ambassador to Vietnam.
Plan to promote the.
New heights.
sinh gà pua
vì vậy hãy ở đây hãy tự nhiên hãy làm bạn gái hãy đặt đôi tay trên đất đúng chứ
Part of the Team Sweden in Vietnam. And then a third priority that is
Very important for me is to try to promote and work on an image of Sweden that is updated.
những gì thực hiện trong sài gòn là sự thú vị
những người sài gòn rất thú vị
Indicator of that that is working is that.
The Swedish tourism to Vietnam is going up very rapidly. Yeah, I wish I myself have a.
Chance to come to Sweden.
To understand more about your country.
nhìn xung quanh thế giới
Welcome. And I think this is also something that I try to work with my
Government structures on.
Is to realize that the growing economy and the.
Growing middle class of Vietnam.
That Vietnamese people are also tourists, and I think too few of you.
Coming to the Nordic countries and to Sweden.
đặc biệt là những gì chúng ta sản phẩm
Embassy in Stockholm.
Can do anything to promote that, of course.
Will do. I would love to see more Vietnamese.
Yes, it's very nice to hear that.
The investor of Vietnam who wants to go to Sweden.
And Swedish enterprises who want to invest in Vietnam.
And when I meet Swedish business, I tell them.

In Stockholm or in.
Singapore.
Bangkok and try to.
Do business in.
Vietnam. You need to be here. You need to.

Know your Vietnamese.
Colleagues and business partners.
So please be here, be present, make friends. Boots.
On the ground, so to say. And with my
Interested in Sweden.
I said what works.
nó là một quốc gia khá lớn
Curing. So Swedes are always, we are a small country.
And we are totally dependent.
Trade, and we are totally open, transparent.
Country. So we need to all.
Always try to be on top and look around the world and try to.
What's most interesting in.
Is working and this I think.
Potential for Vietnamese.
And business. We import a
A lot of things and not least.
That you produce in the garment and the.
Shoe and sports productions.
I think it's so much more to come. Also in the
The hospitality sector.

Would be the same.
You are a Vietnamese.
Investment.
Towards.
Well, you can't.
Sit in Hanoi or who.
Chi Minh City and do that. You need to.
Be there. But I want to add, Sweden.
Starts fairly.
Small country, 10 million people.
Even though our
Countries larger in.
Size than Vietnam, but if you add the whole Nordic.
Group together. If you think.
Norway, Denmark.
Iceland.
Suddenly, from an economic.
Population perspective, it's quite a huge market.
Huge market, yes.
Besides economic, people find.
A lot of social.
And cultural events that is organized by the.
và chính quyền của việt nam
Thought about.

In Vietnam.
And we all.
Want to really get.
những kinh nghiệm của anh
Share our.
Experiences.
To think several.
To what I said.
The beginning.
For me, 2018, looking into the
Future. It's all.
About the future.
Try to find the young and the.
Ambitious and.
Global citizens and leaders.
tôi và những xe volvo rất đẹp
When I've been in the country for about 8, 9 months.
That I wanted to take a little.
Tour by car. So we drove.
và đã gặp mọi người
Minh City, and then I continued up to.
Your family went with you? No, they were in.